Sáng ngày hôm qua mùng 1 tháng 6, ông Tự mang theo máy phun thuốc sâu cùng một số dụng cụ vào khu vực dãy hồ tiêu của gia đình để phun thuốc. Tuy nhiên đến trưa không thấy ông về, người nhà lên dãy tìm thì phát hiện ông Tự nằm bất động, miệng có nhiều máu, đùi trái bị nhiều vết bầm tím nên đã hô hoán người dân xung quanh giúp đỡ, đồng thời trình báo cơ quan chức năng. Công an huyện Krông Búk đã nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường, đồng thời phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk khám nghiệm tử thi để điều tra nguyên nhân cái chết của ông Tự. Liên quan đến vụ việc mẹ chôn sống con khi vừa mới sinh khiến cho dư luận quan tâm phẫn nộ trong những ngày vừa qua, Công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận cho biết là vừa khởi tố vụ án để điều tra vụ việc. Trước đó, một bé trai sơ sinh được cấp cứu kịp thời sau khi bị chôn sống vào hôm 26 tháng 5 tại xã Tân Thắng, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Qua điều tra, các cơ quan chức năng xác định người chôn sống cháu bé là Trần Thị Ánh Khương, sinh năm 1978.
Khi làm việc với cơ quan công an, Khương khai nhận là mẹ đẻ của cháu bé nhưng có nhiều hành vi ngu ngơ.
Công an huyện Hàm Tân đang tiếp tục thực hiện các thủ tục khám sản khoa, giám định tâm thần của Khương.
Đồng thời giám định ADN để làm cơ sở cho việc khởi tố bị can.
Vào khoảng 23 giờ đêm qua tại tổ 13 khóm 7, thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã xảy ra một vụ hỏa hoạn dữ dội.
Khiến cho nhiều người dân sinh sống xung quanh khu vực trên hốt hoảng và chính quyền địa phương.
Người dân đã nhanh chóng dùng các dụng cụ chữa cháy tại chỗ và gọi báo lực lượng chữa cháy.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Cà Mau đã điều động hai xe và một cano chữa cháy.
Nhanh chóng đến hiện trường phối hợp cùng với chính quyền và các lực lượng chức năng triển khai đội hình và phương án chữa cháy.
Tuy nhiên do khu vực xảy ra hỏa hoạn đa số là các hộ kinh doanh hàng tạp hóa, điện gia dụng.
Nên chứa rất nhiều những vật dụng dễ cháy, càng khiến cho đám cháy bùng phát dữ dội.
Đến khoảng 1 giờ sáng nay, đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Đã có 5 căn nhà bị thiêu rụi hoàn toàn và 2 căn nhà bị ảnh hưởng.
Theo trình báo của các bị hại, thiệt hại từ hỏa hoạn là khoảng 5 tỷ đồng.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Một chiếc xe ô tô đã cố vượt đèn đỏ, húc văng thanh gác chắn tàu hỏa khiến cho giao thông qua đường Nguyễn Kiệm.
Phường 4, quận Phú Nhuận, tp Hcm vào chiều tối ngày hôm qua mùng 1 tháng 6 bị ùn tắc nhiều giờ, tài xế thoát nạn trong gang tấc.
Vào khoảng 18 h 20 phút tối qua, ô tô mang biển kiểm soát 51F.
Lưu thông trên đường Nguyễn Kiệm hướng từ quận 1 về đường Phạm Văn Đồng.
Khi đến khu vực đoạn giao nhau với đường sắt Bắc Nam thì bất ngờ húc văng thanh chắn tàu hỏa về phía trước.
Theo nhiều người dân, khi mà các nhân viên đang kéo thanh barrier xuống đường để ngăn các phương tiện.
Thì bất ngờ ô tô trên cố tình vượt và húc văng thanh chắn về phía trước, gây ra sự việc trên.
Tại hiện trường ô tô bị hư hỏng, nhiều mảnh kính vương vãi ra đường, thanh gác chắn bị kéo ngã ra đường.
Sự cố xảy ra vào giờ cao điểm.
Cho các phương tiện lưu thông qua khu vực này bị ùn tắc nghiêm trọng, kéo dài nhiều giờ đồng hồ.
Đến 21 giờ giao thông qua khu vực này mới được thông thoáng trở lại.
Đoàn xe máy hộ tống ô tô rước dâu đã gây khiếp sợ cho người đi đường khi mà cản trở giao thông, lạng lách đánh võng.
Thông tin từ đội cảnh sát giao thông huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An cho biết vừa xử phạt 9 quái xế từ 19 đến 26 tuổi trong vụ việc trên.
Thanh niên ở huyện này bị xử lý về các lỗi vi phạm giao thông.
Như đánh võng, lạng lách, không giấy phép lái xe, không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định.
Tổng số tiền bị xử phạt là hơn 35 triệu đồng.
Ngoài 9 thanh niên cầm lái, 10 người cả nam và nữ ngồi sau các xe cũng bị phạt về lỗi không đội mũ bảo hiểm.
Trước đó vào ngày 30 tháng 5, nhóm thanh niên này khi đi trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Diễn Thịnh, Diễn Châu.
Đã liên tục đánh võng không cho các phương tiện tham gia giao thông vượt lên trong hơn một cây số.
Trong quá trình lạng lách đánh võng.
Chiếc xe chở hai nam thanh niên bị ngã khi ô tô đang đi phía sau.
Rất may tài xế kịp thời giảm tốc độ, phanh lại nên đã không gây hậu quả đáng tiếc. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của Truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.